Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cùng với các địa phương.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh đã tăng cường lực lượng kêu gọi hướng dẫn.
Các phương tiện đang hoạt động trên biển về nơi tránh trú an toàn.
Trong sáng nay, Phòng Cảnh sát Đường thủy đã huy động 3 tàu, 13 xuồng tăng cường tuần tra.
Kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú bão.
Tính đến trưa nay, gần 1.000 tàu cá đã nhận được cảnh báo bão.
Và di chuyển về nơi tránh trú bão trên vùng biển Vịnh Hạ Long.
Riêng đối với các phương tiện vận chuyển khách tham quan.
Lực lượng chức năng đã tới từng phương tiện, yêu cầu thuyền trưởng các phương tiện.
Tăng cường biện pháp đảm bảo an toàn, không cho hành khách ra lan can khi tàu di chuyển.
Đồng thời thông tin tới du khách về diễn biến bão và vận động du khách.
Kết thúc sớm hành trình thăm vịnh để bảo đảm an toàn. Thì là cũng là một trải nghiệm thôi, nhưng mà vì cơn bão thì là để đảm bảo cho cả đoàn thì là nên về. Và cũng hơi buồn khi có cơn bão qua đây nhưng mà.
Với đặc thù các tuyến luồng đường thủy nội địa đan xen các tuyến luồng hàng hải.
Để đảm bảo an toàn cho các phương tiện, phòng cảnh sát đường thủy cũng phối hợp chặt chẽ.
Với công an các địa phương bố trí phương tiện tăng cường tuần tra hướng dẫn.
Các phương tiện vận tải hàng hóa về nơi tránh trú trước khi bão đổ bộ.
Chúng tôi ở từ Ninh Bình ra đây thì tôi chưa am hiểu về cái chỗ đường này.
Các bác đường thủy ấy là có hướng dẫn cho tôi là đi về cái điểm đỗ đấy là rất rất là tốt.
Thì tôi xin cảm ơn rất nhiều, tôi sẽ di chuyển luôn.
Phòng cảnh sát đường thủy chúng tôi thứ nhất là triển khai tập trung tối đa phương tiện.
Và lực lượng để thường trực chiến đấu. Cái thứ hai là bố trí các tổ công tác.
Tại các tuyến địa bàn trọng điểm, tiếp tục theo dõi sát sao tình hình của cơn bão số 1.
Để bổ sung lực lượng phương tiện tại những cái nơi sung yếu, các cái địa bàn trọng điểm.
Dự kiến trong chiều nay, tất cả các phương tiện hoạt động trên vùng biển Vịnh Hạ Long.
Bái Tử Long sẽ di chuyển về nơi tránh trú an toàn.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 1, các hãng hàng không đã điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay trong ngày hôm nay.
Các hãng hàng không nhận định ảnh hưởng của cơn bão số 1 có thể kéo dài.
Theo đó, hành khách đang có kế hoạch đến đi từ các sân bay bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 1.
Thường xuyên theo dõi cập nhật tình hình thời tiết và thông tin từ các hãng bay để nắm hành trình thời gian khởi hành.
Các hãng hàng không cam kết sẽ thực hiện hỗ trợ hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng theo đúng chính sách.
Để ứng phó với bão số 1, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị tổ chức trực 24 trên 24 giờ.
Dự kiến hai sân bay Vân Đồn, Cát Bi sẽ nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão.
Hai sân bay Nội Bài, Thọ Xuân có thể bị ảnh hưởng bởi hoàn lưu bão, mưa lớn.
Cục Hàng không yêu cầu các cảng, các hãng hàng không, các cơ sở cung cấp dịch vụ có phương án điều chỉnh kế hoạch bay.
Hoặc thay đổi lịch bay cho phù hợp tại một số địa phương có ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 1 và đảm bảo tuyệt đối hoạt động bay.